Liên quan đến vụ việc hơn 660 học sinh bán trú trường iSchool Nha Trang ngộ độc thực phẩm.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về an toàn thực phẩm.
Để hoạt động xác minh điều tra thu thập chứng cứ tài liệu đảm bảo khách quan toàn diện.
Đảm bảo xử lý đúng người, đúng tội, đúng pháp luật, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã có văn bản đề nghị Sở Y tế Khánh Hòa chỉ đạo các cơ sở y tế ra soát tổng hợp số liệu học sinh.
Trường iSchool Nha Trang đến khám điều trị do ngộ độc thực phẩm.
Ngoài ra, những cơ sở nào đã và đang tiếp nhận điều trị bệnh nhân liên quan vụ việc nêu trên?
Cần phải thông báo cho cơ quan điều tra.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa còn yêu cầu các cơ sở y tế.
Phải lưu giữ, bảo đảm, bảo quản hồ sơ bệnh án, mẫu máu của bệnh nhân.
Để cung cấp phục vụ công tác điều tra khi có yêu cầu.
Trước đó, cơ quan chức năng đã xác định nguyên nhân gây ngộ độc là do nhiễm trùng.
Nhiễm độc thức ăn do vi khuẩn Salmonella.